Du lịch là ngành kinh tế tổng hợp và không có ranh giới địa lý, do vậy sự liên kết để cùng phát triển có ý nghĩa rất quan trọng.
Tìm giải pháp mới cho sự liên kết phát triển du lịch của thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Là vấn đề mà các nhà khoa học, các nhà đầu tư cùng bàn luận để ngành du lịch ngày càng phát triển.
Năm 2018, du lịch thành phố Hồ Chí Minh và vùng đồng bằng sông Cửu Long có sự tăng trưởng mạnh mẽ với 10,9 triệu lượt khách quốc tế.
Và 66,3 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Riêng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 42 điểm du lịch tiêu biểu, 12 điểm du lịch đang xây dựng, khoảng 53 khách sạn.
Trong đó có 15% khách sạn 3 sao trở lên.
Có thể nói, đây là những con số khá ấn tượng, thể hiện sự nỗ lực và thay đổi từng ngày diện mạo ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, mức tăng trưởng vẫn còn có sự chênh lệch giữa các địa phương.
Nếu tính chung dân số của 14 địa phương khoảng 27,5 triệu người, thì bình quân một năm mỗi người dân trong vùng chỉ đón khoảng 2,8 lượt khách.
Trong đó có 0,39 lượt khách quốc tế, con số vẫn còn rất khiêm tốn so với tiềm năng của cả vùng.
Sự phối hợp giữa các doanh nghiệp làm du lịch ở các địa phương nó chưa chặt chẽ với nhau.
Công tác quảng bá xúc tiến của từng địa phương chưa được đầu tư.
Và việc giới thiệu sản phẩm đó nó cũng chưa có sự khác biệt.
Cái thứ ba là việc ứng dụng cái công nghệ thông tin để làm công tác quản lý và xúc tiến du lịch còn hạn chế.
Các sản phẩm khá khá là giống nhau.
Thì tại sao chúng ta không tạo sự khác biệt của 13 tỉnh thành để có những cái đặc trưng riêng?
Để làm gì? Để kêu gọi khách nhấn nhiều hơn nữa.
Chứ chúng ta không có lặp đi lặp lại.
Tại vì chúng ta cũng là sông nước, chúng ta cũng là mây tre lá.
Thì tại sao chúng ta không làm sự khác biệt?
Cũng dựa trên nền tảng đó chúng ta sẽ làm sự khác biệt đi.
Bên cạnh đó cũng còn những tồn tại cơ sở hạ tầng, yếu trong công tác đào tạo nguồn nhân lực cho ngành.
Chưa có cơ chế để các địa phương lựa chọn được những vấn đề liên vùng để tác động đến sự phát triển du lịch vùng.
Vậy nên Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng bằng sông Cửu Long cần có sự kết nối toàn diện hơn, cụ thể hơn và có thời hạn cho từng mục tiêu, kế hoạch.
Với vai trò trách nhiệm của mình, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những cái mời gọi những doanh nghiệp du lịch của thành phố.
Có thể liên kết với các địa phương ở các đồng bằng sông Cửu Long cũng như là các cái doanh nghiệp du lịch của các tỉnh.
Các cái chuyên gia tư vấn nghiên cứu xây dựng ra những sản phẩm du lịch nó phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Thành phố muốn có sản phẩm du lịch mới trên cơ sở kết nối các địa phương thì thành phố phải chủ động làm việc này.
Và chúng tôi sẽ giao cho Sở Du lịch và những cái đơn vị tư vấn của thành phố như ITBC sẽ kết hợp với các địa phương để tiến hành.
Hy vọng với sự quyết tâm của chính quyền 14.
Tỉnh thành trong xây dựng thương hiệu liên kết vùng trong du lịch lần này sẽ nâng tầm và chất lượng.
Trong các hoạt động phát triển du lịch, đáp ứng được nhu cầu của khách du lịch khi đến với Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.